các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đơn vị này đã chỉ đạo thu thập chứng cứ và bắt ngay các đối tượng liên quan. Vào sáng ngày 22 tháng 2, Ủy ban Văn hóa Giáo dục và Ủy ban Xã hội Tư pháp thực hiện phiên giải trình.
Tăng cường thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống bạo lực trẻ em.
Phó Chủ tịch Quốc hội chia sẻ. Tuy nhiên, đại dịch Covid-19 trong 2 năm qua gây tổn thất nặng nề.
Việc hạn chế đi lại, cách ly xã hội và những biện pháp ngăn chặn dịch bệnh đi kèm với áp lực kinh tế.
Đời sống khó khăn tăng lên đối với các gia đình, dẫn đến bạo lực gia tăng đối với phụ nữ và trẻ em.
Mặc dù năm 2021, số vụ liên quan đến tác động tiêu cực đến trẻ em giảm, nhưng tính chất và mức độ phức tạp hơn.
Đặc biệt là những ngày cuối năm 2021 xảy ra một số vụ đau lòng, dư luận xã hội rất bức xúc.
Trả lời yêu cầu của chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Nguyễn Đắc Vinh về quá trình điều tra xử lý ba vụ việc liên quan đến trẻ em.
Đại tá Tô Cao Lanh, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết.
Các vụ việc này hầu hết do chính người thân.
Người có trách nhiệm nuôi dưỡng quản lý các em.
Theo Đại tá Tô Cao Lanh, các vụ việc diễn ra trong môi trường kín nên gặp khó khăn trong việc phát hiện và phòng ngừa.
Ngoài ra, nhiều người dân vẫn còn có quan niệm sai lầm khi cho rằng dùng đòn roi xâm hại thân thể dạy dỗ trẻ là việc riêng của mỗi gia đình.
Vì vậy họ chưa có ý thức, tố giác để ngăn chặn nên nhiều vụ diễn ra trong thời gian dài mới phát hiện.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự còn cho biết.
Thời gian qua, do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Nên nhiều người mất việc làm, khó khăn trong kinh tế và mâu thuẫn gia đình là những nguyên nhân dẫn đến những vụ án thương tâm trên.
Ông Tô Cao Lanh cho biết, ngay sau khi các vụ án xảy ra, Bộ Công an và Công an các địa phương đã vào cuộc ngay.
Cụ thể như vụ bạo hành bé 8 tuổi dẫn đến tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh do Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái thực hiện.
Và vụ bắn chín cây đinh vào đầu bé 3 tuổi tại Thạch Thất, Hà Nội.
Vụ ném cháu 5 tuổi xuống sông tại Quảng Nam.
Đại tá Tô Cao Lanh thông tin.
Như vụ bắn 9 chiếc đinh vào đầu bé gái 3 tuổi tại Thạch Thất, Hà Nội.
Chúng tôi đã chỉ đạo thu thập chứng cứ, chỉ đạo bắt ngay các đối tượng.
Lãnh đạo bộ đang chỉ đạo các đơn vị nhanh chóng điều tra kết luận và công khai kết quả điều tra.
Trao đổi thêm về tình trạng sử dụng đòn roi dạy dỗ trẻ em trong gia đình.
Ông Tạ Quang Đông, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết.
Trong năm qua, Bộ đã trình Thủ tướng Chính phủ ban hành chiến lược phát triển gia đình đến năm 2030.
Chiến lược phát triển văn hóa, chống sử dụng đòn roi trong gia đình đến năm hai nghìn ba mươi.
Tăng cường kỹ năng phòng chống tác động vật lý tiêu cực đến trẻ em trong gia đình.
Và thanh kiểm tra phòng chống thường xuyên.
Theo nhận xét của ông Đông, địa phương nào có sự quan tâm của chính quyền thì ở đó sẽ làm tốt công tác này.
Thứ trưởng Bộ Văn hóa cũng chỉ ra hàng loạt nguyên nhân.
Dẫn đến các vụ án tác động vật lý tiêu cực lên người trẻ.
Cụ thể, đó là xã hội còn coi tư tưởng dùng đòn roi để dạy dỗ đối với trẻ em là chuyện riêng.
Nên khó phát hiện và xử lý.
Ngoài ra, do nhận thức của các cấp ủy Đảng chưa quan tâm, chú trọng.
Nên việc chống tác động tiêu cực đến trẻ em còn nhiều hạn chế.
Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Nguyễn Đắc Vinh đề nghị Bộ Công an phối hợp với chính quyền địa phương.
Phát hiện kịp thời thông tin liên quan tới trẻ em, xử lý nghiêm các trường hợp biết thông tin về các vụ việc tác động vật lý tiêu cực lên trẻ.
Mà không báo tin đến cơ quan có thẩm quyền.
Ông Nguyễn Đắc Vinh đề nghị Hội đồng thẩm án Tòa án Nhân dân tối cao ban hành nghị quyết hướng dẫn giải quyết các vụ việc ly hôn.
Trong đó quy định rõ, khi quyết định quyền nuôi con phải xem xét quyền lợi mọi khía cạnh của trẻ em.
Chú trọng khả năng bảo vệ trẻ khỏi bị nguy cơ tổn hại đến tinh thần và thể trạng.
Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chỉ đạo, hướng dẫn việc triển khai mạng lưới cộng tác viên.
Làm công tác trẻ em ở cơ sở để thực hiện đầy đủ các nhiệm vụ được giao cho cán bộ làm công tác trẻ em, tăng cường công tác thanh tra.
Kiểm tra việc thực hiện các quy định về tiếp nhận thông tin, xử lý tin báo, tố giác về các trường hợp tương tự.
Phúc đáp câu hỏi của các đại biểu, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cho biết, theo luật hôn nhân và gia đình, khi vợ chồng ly hôn sẽ thực hiện theo nguyên tắc cơ bản.
Đó là ai chăm sóc tốt nhất cho trẻ em sẽ được ưu tiên, trên cơ sở trao đổi và thỏa thuận giữa hai bên.
Tuy nhiên, trên thực tiễn, nhiều vụ việc bạo lực đối với trẻ em xảy ra sau khi các cặp vợ chồng ly hôn.
Cụ thể, hai vụ việc gần đây nhất là ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều liên quan đến người tình của bố mẹ các em.
Tòa căn cứ chủ yếu vào sự thỏa thuận và điều kiện cụ thể lúc ly hôn.
Vì vậy, những vụ việc vừa qua thì khó có thể biết được hậu quả tiếp theo nó diễn ra như thế nào, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung nói.
Bộ trưởng Dung cho biết, đối với các nước họ cũng áp dụng hai điều kiện trên để bố hoặc mẹ được chăm sóc trẻ em sau khi ly hôn.
Nhưng nếu thấy cả bố và mẹ không đảm bảo chăm sóc trẻ em thì họ tách quyền trẻ em ra để có cơ quan giám hộ.
Tuy nhiên, hiện nay chúng ta chưa làm được điều này.
Do vậy, theo Bộ trưởng.
Đến lúc chúng ta phải suy nghĩ đến việc này.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung nhấn mạnh.
Về nguyên tắc, tôi thấy đã đến lúc chúng ta phải học của các nước.
Còn học bằng cách nào, có thể là giám hộ hay đưa vào các cơ sở của nhà nước bảo trợ nuôi dưỡng, thì đấy là vấn đề cần phải bàn.
Chúng ta cần phải nói thẳng với nhau, đối với trẻ em, không có gì bằng sự chăm sóc của gia đình.
Bởi vì gia đình là cái trên hết.
Trước hết đối với trẻ em, chỉ khi nào gia đình không đảm bảo mới thực hiện các phương án khác.
Từ ác không đủ để diễn tả sự tàn độc.
Sự việc bé gái 3 tuổi ở Hà Nội bị nhân tình của mẹ găm nắm đinh vào đầu đã làm nhiều người nghẹt thở bàng hoàng.
Từ ác không đủ để nói về hành vi tàn độc với cháu bé.
Những tưởng một bé NTVA, 8 tuổi, bị bạn gái của bố dùng roi mây, chân bàn, dạy dỗ đến mất mạng đã là đỉnh điểm của đau đớn.
Thì sự việc bé gái 3 tuổi DNA ở Hà Nội bị nhân tình của mẹ găm cả chùm đinh vào đầu.
Cùng nhiều lần hãm hại dã man khác, hút cạn cả chút tinh thần, năng lượng sau cùng của mọi người.
Có lẽ không ai, không một trí tưởng tượng nào, không một bộ phim kinh dị nào có thể nghĩ ra được.
Cảnh một người tra tấn cháu bé khi bé chỉ mới ra chớm học nói, biết đi đã bị tác động vật lý không nhẹ bằng cách dùng búa găm đinh lên đầu.
Vậy mà điều đó lại diễn ra với đứa trẻ ngay khi cháu bé sống trong nhà mình.
Ngay khi bên cạnh những người được xem.
Là người thân của mình.
Câu chuyện có thật giữa đời thường, nhưng nhiều người không dám đọc, không dám xem, không dám tin.
Vẫn ước đó chỉ là một cơn ác mộng.
Sự việc làm nhiều người buồn và mệt đến mức họ không còn thiết tha gì nữa.
Nhiều nhà tâm lý xã hội học dù đã quá quen tiếp cận với rất nhiều vụ việc khủng khiếp.
Cũng phải rụng rời, hoảng loạn trước sự việc.
Không đủ để nói về hành vi tàn độc của kẻ được gọi là bố dượng đối với cháu bé.

Khi những nhát búa găm lên đầu.
Bé gái ấy còn phải chịu đựng về nỗi đau tận cùng về tinh thần.
Sau cuộc ly hôn của bố mẹ.
Bé phải rời gia đình, hai chị ruột, ông bà nội.
Theo mẹ đến sống với người đàn ông xa lạ. Đó đã là một cú sốc.
Ở đó, bé lại phải trải qua 5 lần 7 lượt bị hãm hại với những tiếng kêu khóc trong vô vọng.
Chắc hẳn đứa trẻ phải trải qua những tháng ngày trong nỗi hoảng loạn.
Sợ hãi, không biết bấu víu vào đâu.
Theo như lời người thân bên nội của cháu, nhiều lần cháu khóc lóc xin ông bà cho về nhà.
Tất cả mọi người đều có thể là người trong nhà, là ông bà, cô chú, cậu mợ.
Là hàng xóm của những đứa trẻ bị đánh.
Đừng bỏ qua bất cứ biểu hiện bất thường nào thấy ở các bé.
Mỗi người hãy biết nghi ngờ, để ý, nhạy cảm hơn, ngay cả khi nghe tiếng khóc của một đứa trẻ.
Bởi sau tiếng khóc đó, có thể là một lời kêu cứu.
Đó là việc trước mắt cần phải làm để ngăn chặn những hành vi tàn bạo trút lên con trẻ.
Còn xa hơn nữa là một quá trình giáo dục.
Giáo dục con trẻ về tình người, về lòng nhân văn, nhân ái.
Về trách nhiệm khi bước vào đời sống hôn nhân, khi làm cha làm mẹ.
Trách nhiệm khi ly hôn hay cả khi tiến tới hạnh phúc của cá nhân mình.
Những vụ việc tác động vật lý lên con trẻ đang xuất hiện ngày càng nhiều.
Về một cô tình nhân xinh đẹp đánh con gái của chồng sắp cưới đến mất mạng.
Về một gã trai trẻ găm đinh vào đầu con gái của nhân tình.
Là trách nhiệm của những ông bố ruột, bà mẹ ruột.
Những người làm cha làm.
Mẹ đó không chỉ thiếu trách nhiệm mà còn đi tới tận cùng của sự vô cảm.
Tàn nhẫn với chính khúc ruột máu mủ của mình.
Hơn ai hết, hãy đừng mở miệng nói thương con.
Đừng ép con vào cái khuôn của mình là đã cướp mất cuộc đời của đứa trẻ.
Tước mất cơ hội tạo kinh tế cùng khả năng phân tích, tư duy, đánh giá, sáng tạo của con cái.